Liên quan đến tình hình bảo hộ công dân tại Ukraine, các cơ quan đại diện tính đến chiều ngày 2 tháng 3 theo giờ Việt Nam cho biết là cơ bản hầu hết bà con ở Kiev và ở Odessa.
Cùng với hàng trăm người ở Kharkov đã được sơ tán khỏi khu vực đã và đang được bố trí sang các nước lân cận.
Các cơ quan đại diện Việt Nam hỗ trợ các thủ tục và giấy tờ cần thiết cho bà con nhập cảnh, quá cảnh và phối hợp với nhà chức trách địa phương.
Các hội đoàn người Việt ở sở tại đón và thu xếp chỗ ăn ở tạm thời, cung cấp vật dụng thiết yếu cho bà con.
Bộ Ngoại giao và các bộ ngành có liên quan đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ kế hoạch sơ tán công dân và sẽ phối hợp với các hãng hàng không.
Sớm tổ chức các chuyến bay về nước theo lộ trình phù hợp với tình hình thực tế.